Tại Hà Nội, Hội đồng Lý luận Trung ương nhiệm kỳ 2016-2021 đã khai mạc kỳ họp thứ hai.
Đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương dự và chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Hội đồng Lý luận Trung ương sẽ tập trung thảo luận hai dự thảo.
Báo cáo tư vấn một số vấn đề lý luận, thực tiễn về hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Báo cáo tư vấn một số vấn đề lý luận, thực tiễn về tiếp tục đổi mới cơ chế, chính sách khuyến khích và tạo điều kiện phát triển kinh tế tư nhân.
Phát biểu khai mạc kỳ họp, đồng chí Đinh Thế Huynh nhấn mạnh để hoàn thiện.
Nâng cao chất lượng hai dự thảo báo cáo tư vấn của Hội đồng Lý luận Trung ương trình Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Góp phần vào việc chuẩn bị cho Hội nghị Trung ương năm khóa mười hai.
Tại kỳ họp này, các thành viên hội đồng cần thảo luận, phân tích, đánh giá toàn diện nội dung của hai dự thảo báo cáo.
Trong đó cần tập trung sâu vào một số vấn đề then chốt, xác định làm rõ các hạn chế về thể chế cản trở.
Việc phát triển nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, định hướng giải pháp tháo gỡ những cản trở này.
Để phát triển đất nước nhanh và bền vững? Đâu là những rào cản đang gây cản trở kinh tế tư nhân phát triển?
Định hướng, giải pháp tháo gỡ những cản trở này để kinh tế tư nhân phát triển, nâng cao chất lượng, hiệu quả.
Sức cạnh tranh, đóng góp tích cực vào sự phát triển của đất nước.
Tại kỳ họp, các thành viên hội đồng đã thể hiện sự đồng tình cao với những nội dung nêu trong hai dự thảo báo cáo.
Đồng thời nêu ra nhiều ý kiến phân tích sâu thêm, góp ý có giá trị để bổ sung, hoàn thiện hai dự thảo báo cáo.